Từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 11 năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức triển khai chương trình sữa học đường.
Đến với hơn 300.000 trẻ em mầm non và học sinh khối 1 trên địa bàn 10 quận huyện của thành phố.
Với mục tiêu khuyến khích trẻ em thành phố tăng cường uống sữa, từ đó cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em, Tp Hcm đã triển khai kế hoạch thực hiện đề án chương trình sữa học đường.
Thí điểm tại 10 quận huyện trên địa bàn tp hcm, gồm quận 9, quận 12, Thủ Đức, Tân Phú, Bình Tân.
Huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh, Nhà Bè, Cần Giờ.
Các quận huyện thí điểm được lựa chọn dựa trên sự ưu tiên với các quận huyện ngoại thành.
Có khu công nghiệp, khu chế xuất, có nhiều nhóm trẻ độc lập, tư thục.
Thành phố Hồ Chí Minh thì tôi nghĩ rằng khi mà chúng ta triển khai ở 10 quận huyện thuộc vùng ven.
Và khi triển khai đại trà có cả các quận nội thành thì tôi nghĩ là nó cũng không có cái gì khác biệt.
Tại vì.
Những cái việc mà triển khai này thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền đến tất cả phụ huynh.
Và chúng tôi với việc tham gia thần tự nguyện chứ chúng tôi cũng không bắt buộc nếu phụ huynh nào.
Cảm thấy là cần thiết tham gia thì chúng tham gia, còn không thì chúng tôi cũng không có ép buộc vấn đề này.
Nhằm đảm bảo việc uống sữa trong trường học được diễn ra thuận lợi và an toàn cho học sinh.
Các cơ quan ban ngành của tp hcm đã phối hợp hết sức chặt chẽ với công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk.
Đơn vị trúng thầu tổ chức các buổi tập huấn cho lãnh.
Đạo, cán bộ y tế, giáo viên, đại diện cha mẹ học sinh các trường và chủ các nhóm lớp mẫu giáo độc lập.
Tư thục tại 10 quận huyện, triển khai thí điểm đề án nhằm cung cấp kiến thức chuyên môn cần thiết.
Đảm bảo triển khai chương trình sữa học đường an toàn hiệu quả.
Chúng tôi tập trung vào công tác tập huấn cho các thầy cô giáo cũng như là cán bộ y tế của nhà trường.
Đầu tiên là về công tác sàng lọc trẻ tham gia chương trình sữa học đường.
Bởi vì là không phải trẻ em nào cũng có cơ hội được tiếp cận với sữa.
Có những trường hợp là nhiều bé chưa được uống sữa lần nào.
Thì đây là công tác rất là quan trọng là mình phải sàng lọc cái đối tượng tham gia chương trình.
Và cái thứ hai chúng tôi sẽ tập huấn là công tác tiếp nhận và bảo quản sữa ở trong cái môi trường ở trường học.
Và cái thứ ba là chúng tôi sẽ tập huấn về công tác xử lý sự cố trong quá trình triển khai chương trình nếu có.
Thì thông qua cái buổi tập huấn thì bản thân thì thấy cái buổi tập huấn nó rất là bổ ích và nó rất là rõ ràng.
Về những cái việc như là lưu trữ sữa.
Và cái phần mà theo dõi sữa tốt hay là không tốt.
Chương trình được đánh giá là mang tính nhân văn khi hướng tới trẻ em Việt Nam.
Nguồn nhân lực tương lai của đất nước.
Mang đến cho các em sự bình đẳng trong việc tiếp cận các nguồn dinh dưỡng có lợi.
Giảm bớt gánh nặng về tài chính với gia đình và xã hội.
Đặc biệt, đối với các em có điều kiện khó khăn.
Phụ huynh chưa đủ điều kiện cho các em được uống sữa hằng ngày.
Thành phố và Vinamilk sẽ hỗ trợ uống sữa miễn phí hoàn toàn.